Quốc Việt Nam phát động. Tình hình dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Khiến cuộc sống của người dân bị ảnh hưởng về mọi mặt.
Cùng với những biện pháp chống dịch thiết thực của các cấp, các ngành.
Lĩnh vực âm nhạc cũng đang góp phần vào việc chiến đấu với loại virus nguy hiểm này.
Nhạc sĩ Trần Hùng vừa cho ra mắt ca khúc Tan biến đi virus corona.
Thông qua tác phẩm của mình, tác giả mong muốn kêu gọi nâng cao ý thức cộng đồng.
Mong dịch bệnh mau chóng qua đi để trả lại sự bình yên cho mọi nhà.
Nhạc sĩ Trần Hùng hiện đang công tác tại Bộ Giao thông Vận tải.
Ông đến với nghiệp sáng tác như một duyên nợ.
Những sáng tác của nhạc sĩ Trần Hùng luôn có sức lay động lòng người.
Và âm ỉ nhóm lên tình yêu của người yêu nhạc.
Ông đã từng sáng tác nhiều bài hát được nhiều người biết đến như.
Chợ quê, Chuyện tình thảo nguyên, Đó là em, Chị tôi, Gửi người tôi yêu, Lũ về.

Đứng trước sự kêu gọi của.
Chính phủ, rồi Thủ tướng Chính phủ, toàn dân đứng lên chống Covid như là chống giặc.
Thì những cái ca từ trong này thì tôi đã lột tả lên cái câu chuyện sự nguy hiểm của Covid.
Và chúng ta phải hành động thế nào để dập tan cái Covid này.
Về âm nhạc thì tôi sử dụng một cái nhịp điệu như một cái vũ điệu.
Và mang tính chất chủ yếu là Latin để thể hiện nên rằng là.
Bất cứ một người nào nghe.
Một khán giả nào, một người dân nào nghe lên thì cũng muốn nhún nhảy theo và muốn.
Quyết tâm để chống và dập tan cái virus Covid-19.
Để hoàn thiện MV này, nhạc sĩ Trần Hùng và ekip đã hoàn thành phần sáng tác, phối khí, thu âm, quay MV trong khoảng thời gian 5 ngày.
MV có sự tham gia của nghệ sĩ guitar Mạnh Linh, ca sĩ Lê Việt Anh, ca sĩ Sao Mai Trần Thu Hường.
Ca khúc này là một ca khúc mà có giai điệu khá vui tươi.
Việt Anh cảm nhận đây là một ca khúc rất là hay.
Ca khúc có giai điệu sôi động với ca từ giản dị, dễ hiểu nhưng cũng rất thời sự.
Đặc biệt, MV có sự tham gia của ca sĩ rapper Tùng GB thể hiện phần đọc rap giúp cho ca khúc thu hút hơn đối với giới trẻ. Let's go! Let's go! Là người Việt Nam ta cần có ý thức, tin trong đêm đen cả nước ý thao thức. Nhớ đeo khẩu trang dù thời tiết nóng nực, rửa tay thật đều, rửa luôn cả trang sức. Corona khuyên bạn nên tránh xa, để cho mọi người đỡ phải xa lánh ta. Tin ngày hôm đó ai cũng thức hết canh ba, vùng lên chiến đấu để lùi dịch bệnh kia ra. Cái đề.
Trong đó thì âm nhạc luôn luôn đồng hành với những cái chặng đường khó khăn của đất nước. Nhạc sĩ Trần Hùng sáng tác ca khúc Tan biến đi virus corona với thông điệp ý nghĩa.
Cho dù virus corona có nguy hiểm đến đâu, mọi người hãy chung tay nâng cao ý thức cộng đồng, đoàn kết chung một lòng, quyết tâm đập tan virus corona để trả lại bình yên cho mọi nhà, trả lại bình yên cho thế giới.
Virus corona, corona gây bệnh chết người, thế giới loài người đau điên, đứng ngồi không yên, thế giới loài người giận virus corona.
Ô, ô, tan biến đi, tan biến đi, tan biến đi.
Những năm qua, sách giả, sách lậu đã trở thành vấn nạn nhức nhối của ngành xuất bản.
Hoạt động in lậu, in giả, in đối bản trái phép diễn ra với quy mô lớn và tính chất ngày càng phức tạp.
Nếu không có những biện pháp đủ mạnh để ngăn chặn vấn nạn này.
Thì sẽ tạo ra những hệ lụy.
Hết sức nghiêm trọng.
Tình trạng sách lậu bán lan tràn ở các hiệu sách đã tồn tại từ rất nhiều năm qua.
Gây ra nhiều thiệt hại cho những nhà xuất bản.
Theo thống kê, chỉ tính trong 9 tháng đầu năm 2015.
Các đơn vị thuộc Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã kiểm tra, phát hiện và thu giữ hàng chục nghìn cuốn sách lậu.
và các ấn phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ với giá trị lên đến nhiều tỷ đồng.
Cái vấn nạn sách giả, ngôn từ trong xã hội hay dùng là sách lậu đấy. Thì.
Đã có từ lâu và càng ngày nó càng lan rộng.
Cũng giống như một thứ lây lan dịch bệnh lan rộng.
Theo tôi đến bây giờ tôi nghĩ nó là chuyện cấp bách.
Đã mượn cái hình ảnh của dịch bệnh hiện nay để tôi nói cái lây lan của sách lậu, sách giả nó cũng như vậy.
Những năm gần đây, sách giả lại tràn lan với hình thức mua bán trực tuyến.
Với cách thức nâng giá bán cao hơn sách thật.
Rồi giảm giá lên đến 50 70% so với giá bìa để thu hút khách hàng.
Theo thống kê.
Hiện nay có khoảng 5 sàn thương mại điện tử lớn bán sách trực tuyến như Lazada, Shopee, Tiki, Sendo.
Cách thức hoạt động trên khiến cho sách được đưa vào các sàn giao dịch một cách thiếu kiểm soát.
Cũng bởi vậy, khi xảy ra việc bán sách lậu, sách giả.
Các sàn thương mại điện tử cho rằng mình chỉ là đơn vị trung gian cung cấp nơi bán hàng.
Chứ không lưu trữ ấn phẩm, vì thế rất khó xử lý.
Ngoài ra, sách giả còn được giao bán, chạy quảng cáo trên mạng xã hội Facebook.
Và các nhóm cộng đồng một cách thường xuyên mà chưa có một cơ quan nào đứng ra can thiệp.
Việc này đã gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhiều đơn vị làm xuất bản.
Nhà phát hành thì khi có sản phẩm in lậu ngoài thị trường thì chịu cái ảnh hưởng thì rất là nặng nề.
Thứ nhất là về mặt kinh tế thì chúng tôi đã phải rất vất vả để ra được một sản phẩm.
Và sau khi hoàn thành các khâu thì lại phải cạnh tranh với chính cái sản phẩm của mình đang bị in lậu ngoài thị trường.
Thứ hai nữa là nó bị ảnh hưởng về cái mặt uy tín khi những sản phẩm chất lượng kém lại gắn cái mác và logo của công ty.
Thứ ba là ảnh hưởng về uy tín của công ty về các.
Đối tác xuất bản nước ngoài thì những sản phẩm tác quyền của họ lại không được quản lý chặt chẽ ở Việt Nam.
Hiện nay cái sai sót thì mới ở mức là về hình thức, mẫu mã rồi chữ rồi hình ảnh rồi nhòe rồi sai lẫn rồi vân vân.
Hoặc là ghép lộn tay sách nọ sang sách kia, vân vân.
Nhưng tôi cho là nếu mình không kiểm soát thì đến lúc nó thành chuyện khác.
Nội cái việc in sai lẫn, ghép sách nọ sang sách kia, nhầm lẫn tay sách mà.
Thì tôi nghĩ là đến mức độ trầm trọng.
Đó là không cẩn thận nó thành chuyện chính trị xã hội chứ không phải chỉ chuyện lợi ích kinh tế.
Đấy là chuyện nhất.
Chuyện thứ hai là nó làm lệch lạc tất cả những chuẩn mực giá trị trong xã hội, trong tư tưởng văn hóa, trong cái hoạt động khoa học, vân vân.
Hàng chục đơn vị làm xuất bản danh tiếng thường xuyên có sách bị làm giả, bị in lậu như Đông A Books, Nhà xuất bản Trẻ, Nhà xuất bản Kim Đồng, Nhà xuất bản Văn học, Nhà xuất bản Phụ nữ.
Các đầu sách bị in lậu đều nhằm vào các cuốn bestseller.
Mới ra lò hoặc những cuốn đã trở thành nguồn thâm canh lâu năm.
Vì thế nguồn thu của các đơn vị đều bị ảnh hưởng nặng nề khi phải chia thị trường cho những đơn vị làm sách giả.
Thì cái tình trạng bán sách lậu bây giờ đang trên mạng và trên các trang thương mại điện tử là đang ở mức rất là báo động.
Thì rất mong là các cơ quan báo chí truyền thông đẩy mạnh tuyên truyền để các bạn đọc nhận thức.
Được rõ hậu quả của sách lậu và nói không với sách lậu.
Đồng thời thì cũng mong các cơ quan quản lý có những cái chiến dịch mạnh mẽ hơn.
Sách giả, sách lậu, ngoài việc vi phạm luật xuất bản, luật sở hữu trí tuệ còn làm thất thu ngân sách nhà nước.
Bên cạnh đó, với chất lượng sách kém, nhiều sai sót còn khiến độc giả chán nản, ảnh hưởng đến tâm lý, văn hóa đọc.
Vì thế, độc giả cũng cần có sự cân nhắc lựa chọn kỹ hơn trước khi mua hoặc đặt hàng trên mạng để tránh mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng.
Việc tiêu dùng thông minh, trong đó có mua sách tại các nhà sách, đơn vị làm xuất bản uy tín cũng là cách để ngành xuất bản trong nước có cơ hội phát triển.
Và nên chọn những nhà sách có uy tín. Tuy giá thành hơi cao hơn một chút nhưng mà chất lượng nó sẽ tốt hơn. Em nghĩ là cái vấn đề buôn bán sách giả ở trên mạng thì nó cũng có. Thì em nghĩ là mình nên tìm đến những cái trang web mà uy tín, chất lượng mà được liên kết trực tiếp với lại những cái nhà xuất bản thì em nghĩ là sẽ đảm bảo.
Các chế tài để xử lý tình trạng này đã được quy định khá rõ ràng trong luật.
Song trên thực tế, việc triển khai còn khá nhiều bất cập, chưa đủ sức răn đe những đơn vị in và phát hành sách giả, sách lậu.
Quá trình kiểm tra xử lý thiếu sự phối hợp đồng bộ.
Tình trạng này đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến quyền, lợi ích hợp pháp, gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Ảnh hưởng đến uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế khi tham gia Công ước Bern về bảo hộ các tác phẩm văn học nghệ thuật.
Bài hát Niềm tin chiến thắng thì Lê Quang viết năm.
2002. Lúc đó thì là cái báo Thanh Niên.
Có tổ chức cái giải mà U21 báo Thanh Niên.
Một hôm thì Lê Quang gặp anh trưởng ban thể thao của anh Niên là Quang Tuyến.
Thì nói là Lê Quang ơi, sắp tới báo anh có tổ chức cái giải U21 báo Thanh Niên.
Em coi em viết cho cái giải này một cái bài hát.
Thì Lê Quang cũng về cũng có nghiên cứu
Nhưng rõ ràng thì khi nghe lại tất cả những bài hát về bóng đá.
Bóng đá lúc đó là bóng đá.
Thì là rõ ràng nhiều người ý quá.
Nhiều người viết về bóng đá mà họ nói trực tiếp về bóng đá.
Các nhạc sĩ của nó trực tiếp cũng đá.
Liên quan thì không hiểu lúc đó như thế nào.
Thì Lý Quang lại suy nghĩ là lại mình viết về một niềm tin đi.
Có thể một trận bóng đá thua.
Hay trận bóng đá thắng hay trận bóng đá què.
Chúng ta cũng đều có một niềm tin đâu trong trận kế tiếp.
Giọng nói kế tiếp thì đó là cái bài hát.
niềm tin chiến thắng ra đời năm hai nghìn hai
202. Rất là may mắn khi mà Mỹ Dung có cơ hội được hát ca khúc này.
Trong khá nhiều những cái sự kiện đặc biệt của thể thao Việt Nam.
Gần đây nhất là trong lễ xuất quân của đoàn thể thao Việt Nam.
Dự SEA Games 30.
Và khi mà Mỹ Dung xuống phía dưới hàng ghế khán giả.
Ở đó có rất là nhiều những.

Mọi người đã cùng hát với Mỹ Dung.
Khán giả rất là tuyệt vời.
Ở đó có một cái không khí mà Mỹ Dung nghĩ rằng là.
Mỹ Dung đang được chính các bạn truyền lại cho mình.
Cái cảm hứng về cuộc sống.
Về niềm tin vào tương lai.
Niềm tin vào những cái điều tốt đẹp nhất.
Khi mà chúng ta cố gắng.
Chúng ta có niềm tin vào cuộc sống.
Và chúng ta làm việc hăng say.
Chúng ta học tập thật là chăm chỉ.
Thì chắc chắn rằng chúng ta sẽ có được những cái kết quả tốt.
Và một cái tương lai.
Thật là tuyệt vời.
Vài năm qua.
Người hâm mộ nhiều lần chứng kiến những thăng trầm của bóng đá nam Việt Nam.
Đó là khoảnh khắc các cầu thủ vui mừng.
Khi lần đầu tiên lọt vào chung kết U23 châu Á.
Là giọt nước mắt rơi trên tuyết trắng Thường Châu.
Khi từ biệt giải.
Họ cũng khóc khi vuột mất huy chương đồng ASEAN.
trên sân mỹ đình cuối năm hai nghìn mười chín
Người ta cũng nhìn thấy những giọt nước mắt của các cầu thủ.
Và các cổ động viên.
Khi Việt Nam giành chức vô địch SEA Games.
Sau nhiều năm chờ đợi.
Những lúc như thế.
Những ca từ của ca khúc Niềm tin chiến thắng.
Lại vang lên khắp mọi nơi trên đất nước.
Đây là một ca khúc mà.
Cá nhân em cũng như là.
Hầu hết những người chơi thể thao.
Sẽ nghe rất là nhiều.
Và đặc biệt là bọn em thì lại thường nghe.
Ở mỗi trước và sau mỗi trận đấu.
Thì hay nghe những bài như thế này.
Để nó khêu gợi lên những cái niềm tin.
Cũng như là cái động lực.
Để bọn em mỗi khi bước ra sân thi đấu.
Và để nói.
Về ngay ở những cái tiêu đề.
Lời bài hát.
Rồi là tên bài hát.
Thì nó đã nói lên là.
Khi mà mình có niềm tin.
Thì mình sẽ có thể giành.
Tất cả mọi thứ.
Có thể giành được chiến thắng.
Thì mỗi lần mình nghe.
Cái bài ca khúc đấy.
Thì cảm xúc mình rất là dâng trào.
Vì sau mỗi trận đấu.
Đặc biệt là khi thắng trận.
Đặc biệt là khi mình được.
Mặc trên mình.
Chiếc áo của đội tuyển Việt Nam ấy.
Nó rất là tự hào.
Và mọi người luôn luôn là.
Cảm thấy là muốn hướng về.
Một cái điều gì đó.
Dành cho Tổ quốc.
Trong thời điểm mà.
Cả nước đồng lòng.
Chống dịch bệnh này.
Thì đấy cũng là một ca khúc.
Mà mình nghĩ là.
Rất là phù hợp với hoàn cảnh này.
Không chỉ hát cho những niềm vui.
Bài hát còn dành cho những nỗi buồn.
Cho những giọt nước mắt.
Đó không phải là giọt nước mắt.
Của sự thất bại.
Mà là biểu tượng.
Của khát khao chiến thắng.
Khát khao chinh phục đỉnh cao.
Ca khúc không chỉ là món quà.
Cổ vũ tinh thần.
Cho các tuyển thủ bóng đá Việt Nam.
Mà còn là niềm tự hào hạnh phúc.
Trong một trái tim yêu âm nhạc.
Yêu thể thao.
Tôi sẽ hát cho những niềm tin.
Lên rạng ngời. Tôi sẽ hát.
Cho ngọn lửa mãi vẫn cháy trong tim. Hạnh phúc sẽ đến với tôi và sẽ đến cho mọi người. Hát về một ngày mai tươi sáng rạng ngời. Dẫu có khó khăn thì bạn ơi vẫn luôn tin rằng. Ờ.
Tôi cũng được tham dự nhiều.
Cái giải thi đấu quốc tế.
Ở trong nước và nước ngoài.
Nhất là những cái kỳ SEA Games ấy.
Thì mỗi khi cái bài hát vang lên ấy.
Thì nó rất là hào hùng.
Nó làm cho tâm trạng tôi.
Nó phấn chấn hẳn lên.
Mặc dù tôi là huấn luyện viên thôi.
Đến bây giờ khi mà nói.
Mà nghe cái bài hát đó.
Thì tôi cũng đang sởn cái gai ốc lên.
Tức là nó làm cho.
Nó như là thôi thúc hết tất cả mỗi.
cái con người Việt Nam chúng ta.
Khi mà ở đấu trường quốc tế.
Chỉ muốn là lao ngay ra.
Ra trận đấu để mà thi đấu ngay.
Và nó thôi thúc tất cả mọi người.
Trong cả lúc thua.
Cả lúc thắng.
Thế và nó làm cho mọi người.
Phấn chấn hẳn lên.
Thế và có những cái tinh thần.
Quyết tâm rất là cao.
Thế và chúng cũng chính nhờ những bài hát đó.
Thì là đội tuyển bóng đá nữ.
Chúng tôi cũng đã thi đấu rất là quyết tâm.
Và giành được.
Nhiều cái giành cái thắng lợi vừa qua.
Bởi vì trong thể thao mà.
Thì người ta hay nói đến cái chuyện thắng thua.
Thắng thì vui tươi.
Nhưng mà thua.
Thì đương nhiên là có buồn.
Nhưng mà không nản chí.
Thì cái bài Niềm tin chiến thắng của Lê Quang.
Chính là một cái bài hát mà tôi.
Cho rằng là bài hát rất hay.
Động viên, sốc cái tinh thần.
Cho các kỳ.
Các cái vận động viên.
Rồi các huấn luyện viên.
Rồi thì lãnh đạo.
Các cái đội thể thao.
Thì khi mà ca khúc sáng tác.
Chạm đến trái tim của dân tộc.
Thì ai nghe đến.
Ca khúc cũng đều cảm thấy.
Cái niềm tin.
Tự hào với 4.000.
Văn hóa lịch sử.
Cũng như với một cái sự.
Không biết mệt mỏi.
Chúng ta làm nên những kỳ tích.
Là nên những cái chiến thắng.
Từ một ca khúc viết cho bóng đá.
Nhưng sau đó.
Bài hát Niềm tin chiến thắng của nhạc sĩ Lê Quang.
Đã trở thành ca khúc được hát rộng rãi.
Trong những giải đấu thể thao.
Ca khúc sở hữu giai điệu rộn ràng.
Ca từ ý nghĩa.
Dễ tạo tinh thần đoàn kết.
Quyết tâm cho mỗi trận thi đấu thể thao.
Đến nay, sau 17 năm phát hành.
Niềm tin chiến thắng vẫn được khán giả.
Vô cùng yêu thích.
Khúc ca vừa mang ý nghĩa khích lệ tinh thần thi đấu hào sảng.
Vừa là lời động viên chân thành.
Khi thất bại.
Bài hát nhấn mạnh.
Vinh quang sẽ thuộc về những ai có khát khao.
Bởi những điều đó tạo ra động lực chiến đấu.
Con đường đi đến chiến thắng đầy khó khăn và thử thách.
Dù thành công hay thất bại.
Điều quan trọng là mỗi người phải giữ được tinh thần.
Ý chí vững vàng.
Tất cả các giải thể thao.
Hay xuất quân đi thi đấu.
Lê Quang đều nghe mọi người nói rằng.
Đều lấy bài Niềm tin chiến thắng để hát.
Để tự động viên chúng ta.
Ở một giải đấu.
Một cái câu chuyện giống như cảm hứng.
Truyền cảm hứng cho các bạn trẻ.
Để các bạn tham gia giải đấu với.
Có niềm tin.
Cái niềm tin đó không phải để chiến thắng đâu.
Niềm tin đó là niềm tin chúng ta để chiến thắng bản thân chúng ta.
Lê Quang rất là vui.
Một bài hát viết về bóng đá.
Nhưng bây giờ
Đã vượt qua khỏi.
Câu chuyện bóng đá rồi.
Và một lần nữa.
Lê Hoàng xin cảm ơn tất cả người hâm mộ.
Anh chị em.
Đã yêu mến.
Bài hát Niềm tin chiến thắng.
Và mong muốn rằng trong các.
Đợt thi đấu sắp tới.
Của nền thể thao nước nhà.
Chúng ta luôn có niềm tin để chúng ta vượt qua tất cả.
Đến cho mọi người hát về một ngày mai.
Những giai điệu của ca khúc.
Niềm tin chiến thắng vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình Đời sống nghệ thuật tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn.
Hoặc có số điện thoại.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.